Với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 nhằm tạo điều kiện tối đa cho khách du lịch bị mắc lại ở Hội An do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Thành phố Hội An sẽ xét nghiệm COVID-19 cho khách du lịch có nhu cầu rời Hội An.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hội An có gần 400 khách du lịch là người nước ngoài đang lưu trú tại các cơ sở lưu trú du lịch.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh tại địa phương còn diễn biến phức tạp, một số khách du lịch có mong muốn được rời Hội An để đến các địa phương khác an toàn hơn.
Phòng Văn hóa và Thông tin thành phố Hội An đề nghị các cơ sở lưu trú thông báo đến khách du lịch nếu có nhu cầu rời thành phố thì liên hệ trạm y tế tại địa phương để được xét nghiệm COVID-19 miễn phí.
Hiện nay thành phố Hội An đang tiếp tục thực hiện nghiêm việc cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.